Năng lượng để bắt đầu một ngày mới. Còn bây giờ thì bắt đầu chương trình An ninh ngày mới sáng nay sẽ là thông tin gì đáng chú ý ạ? Thưa quý vị, trong vụ việc gây rối trên địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, nhóm đối tượng gây rối được xác định là đã nhiều lần gây mất an ninh trật tự trên địa bàn trong thời gian dài.
Trong khi không ai trong nhóm này có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất mà xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Và cũng chính nhóm đối tượng này đã không ngần ngại tuyên bố sẽ giết người.
Đồng thời chuẩn bị kỹ lưỡng các loại hung khí, vũ khí, vật liệu nổ.
Nhằm thực hiện kế hoạch cản trở các lực lượng chức năng xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Và quý vị có thể theo dõi sau đây lời lẽ của bọn họ để thấy rõ bản chất cực đoan, bạo lực và hành động chống đối pháp luật đến cùng.
Tôi không giết được từ 300 đến 500 thằng thì chúng tôi không phải là người dân Đồng Tâm nữa. Có tới 200 lít xăng, phải có tới là hai chục bình ga mới tinh, và còn có những loại thuốc nổ.
Bởi vì chúng tôi là gần xưởng sản xuất thuốc nổ.
Cho nên là bọn nó biết trước, nó sợ và không dám làm gì cả.
Bắt đầu cắt điện là chúng tôi điện ngay cho sở điện lực là.
Nếu các anh muốn cắt điện hay không? Nếu muốn cắt điện.
Trong 2 phút nữa mà không cho điện là chúng tôi cho nổ tất cả 8 biên thế trong xã.
Đây là những lời đe dọa mà nhóm đối tượng đã đưa công khai lên mạng Facebook vào tháng 4 và tháng 12 năm 2000.
Cùng với đó, các đối tượng đã nhiều lần gây rối, cản trở các lực lượng chức năng.
Các đoàn công tác mỗi khi về xã Đồng Tâm làm việc liên quan đến đất sân bay Miếu Môn.
Con Loan với mấy người người ta bỏ xe đạp ra đấy.
Thì bảo là mấy người bảo là bỏ xe ra để chặn để cho xe ô tô khỏi chở người đi.
chị em tôi cũng có lúc hồi đầu là chúng tôi cũng sai

Rất nhiều cán bộ đã bị những cái đối tượng này là cũng có những cái đe dọa, có những cái sỉ nhục.
Và có những cái hành động là hết sức bức xúc.
Và kể cả những người dân mà có tinh thần, có một cái nhận thức rất là tốt.
Thì cũng bị những đối tượng này khống chế và dọa nạt.
Ngoài đe dọa, gây rối, nhóm đối tượng này đồng thời đã chuẩn bị kế hoạch.
Vũ khí nhằm tấn công lực lượng chức năng.
Bảo vệ các đơn vị quân đội xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
sường rào sân bay miếu môn

Chỉ đạo mọi người để chuẩn bị vũ khí chống lại các lực lượng chức năng khi có diễn biến xảy ra.
Ông Kình có chỉ đạo mỗi người một việc.
Có người thì đi mua xăng, có người thì đi mua lựu đạn, có người thì đi mua dao.
Tôi của nằm trong tổ quyết tử.
Và tổ quyết tử của tôi là 13 người.
Trong đó ông Công là người đứng đầu.
Sẵn sàng tấn công lực lượng chức năng.
Khi.
Lực lượng chức năng về tại xã Đồng Tâm.
Sân bay Miếu Môn có địa giới nằm trên 4 xã.
Bao gồm Mỹ Lương, Trần Phú, Đồng Lạc thuộc huyện Chương Mỹ.
Và Đồng Tâm thuộc huyện Mỹ Đức.
Việc thực hiện chính sách đất đai cùng như nhau.
Nhưng 3 xã thuộc Chương Mỹ đã thực hiện nghiêm chỉnh.
Chỉ có nhóm đối tượng tại thôn Hoành của xã Đồng Tâm.
Là dựa vào vỏ bọc khiếu nại đất đai để kích động và cố tình chống đối.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy.
Đối tượng Lê Đình Kình.
Giữ vai trò chủ mưu.
Cầm đầu nhóm đối tượng gây dối.
Trong đó có thành phần có tiền án tiền sự.
Về tội cướp và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau nhiều vụ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn xã Đồng Tâm, Hà Nội.
Ngày 9 tháng 1 vừa qua.
Nhóm đối tượng này đã chủ động tấn công các lực lượng chức năng.
Khi đang tuần tra kiểm soát an ninh trên địa bàn.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Các đơn vị quân đội bắt đầu xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Ở trên địa phận các xã thuộc huyện Chương Mỹ.
Nhóm đối tượng chống đối gia tăng sự manh động.
Có nhiều lời lẽ đe dọa đến việc xây dựng tường rào.
Lực lượng chức năng đã phải tăng cường quân số tuần tra, kiểm soát.
Và lập chốt công tác nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Ngày 9 tháng 1 năm
Khi lực lượng chức năng đến cổng khu vực cổng Làng Hoành.
Các đối tượng đã chủ động tấn công lực lượng chức năng.
Bằng pháo, gạch đá, bom xăng.
Và đặc biệt là chúng đã dùng lựu đạn.
Ném vào lực lượng chức năng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kêu gọi.
Chấm dứt dừng lại các hành vi tấn công.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục tấn công lực lượng chức năng quyết liệt hơn.
Lê Đình Công là con trai Lê Đình Kình.
Một trong những đối tượng cầm đầu.
Chỉ đạo nhóm đối tượng chống đối.
Cùng Lê Đình Kình chỉ đạo các đối tượng khác.
Chuẩn bị vũ khí và tấn công lực lượng chức năng.
Lúc đầu là chúng tôi là cũng ném đá.
Xong rồi thì là ném bom xăng.
Lực lượng chức năng đã kêu gọi là chúng tôi đầu hàng.
Chúng tôi không đầu hàng.
Và chúng tôi vẫn tiếp tục ném đá và bom xăng vào các lực lượng chức năng.
Qua cái tối hôm mùng 8 vừa rồi thì chúng tôi cũng thấy là cái hành vi của chúng tôi là hoàn toàn là sai trái.
Sau nhiều lần kêu gọi.
Nhưng nhóm đối tượng vẫn tấn công quyết liệt.
Lực lượng chức năng bị các đối tượng chống trả hết sức dã man.
Trước có sai tôi là.
Thì ông Chức có bảo tôi là đẩy mạnh về phía đằng trước là được.
Thì tôi có đẩy mạnh về phía đằng trước.
Và sau đó tôi đi xuống.
Thì thấy ông Chức có đổ xăng 3 đến 5 lần gì đó.
Và tôi thấy cán bộ.
Có tiếng hét lên.
Tôi viết là cán bộ ở dưới.
Và tôi nghe thấy ông Chức nói là.
Mày đi.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy.
Nhóm đối tượng này.
Đứng đầu là Lê Đình Kình.
Còn liên hệ với nhiều cá.
và nhiều cá nhân
Để viết bài sai sự thật.
Về nguồn gốc đất sân bay Miếu Môn.
Đã xem trên trang cá nhân.
Facebook của những người như.
Lê Dũng Bô Va.
Hồ Cương Quyết.
Và Tuấn Đà Nẵng.
Tôi đã hiểu là họ là những người.
Đang chống phá nhà nước.
Và nhiều lần.
Về gặp ông Lê Đình Kình.
Đã xin hồ sơ đất đai.
Để viết trên trang.
Nhân của mình.
Tôi thấy là.
Những bài viết đấy là không đúng sự thật.
Cơ quan công an cho biết thêm.
Đến thời điểm hiện nay.
Các đối tượng cơ bản.
Đã thừa nhận hành vi sai trái.
Vi phạm pháp luật của mình.
Vâng, qua những thông tin vừa rồi.
Thì chúng tôi mong rằng.
Mỗi người dân chúng ta.
Cần nắm rõ bản chất vụ việc.
Vi phạm pháp luật tại xã Đồng Tâm.
Để kỷ cương phép nước.
Được thực thi một cách nghiêm minh.
Thưa quý vị.
Liên quan đến vụ việc này.
Vào chiều ngày hôm qua.
Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Đối với 22 đối tượng.
Về tội giết người.
Và chống người thi hành công vụ.
Trước đó thì vào ngày 9 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Về ba tội danh.
Để điều tra vụ trọng án.
Việc xảy ra tại xã Đồng Tâm.
Huyện Mỹ Đức.
Gồm các tội danh.
Tàng trữ sử dụng vũ khí trái phép.
Và chống người thi hành công vụ.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam.
Đối với 19 bị can.
Về hành vi giết người.
Lê Đình Công.
Lê Đình Uy.
Bùi Văn Niên.
Nguyễn Văn Tuyến.
Trần Thị Lụa.
Bùi Thị Nối.
Bùi Văn Tiến.
Bùi Văn Tuấn.
Nguyễn Quốc Tiến.
Lê Đình Doanh.
Bùi Thị Đục.
Lê Đình Quân.
Lê Đình Quang.
Nguyễn Văn Duệ.
Nguyễn Thị Bét.
Trịnh Văn Hải.
Nguyễn Văn Quân.
Lê Đình Trức.
Đã bị khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam.
Về hành vi giết người.
Hiện đối tượng Chức.
Đang nằm ở bệnh viện.
Đồng thời khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam.
Đối với hai bị can.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Lê Đình Hiển.
Bùi Viết Tiến.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đang tạm giữ hình sự.
Đối với bốn đối tượng.
Là Nguyễn Thị Dung.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nguyễn Xuân Điều.
Trần Thị Phượng.
Đào Thị Kim.
Về hành vi giết người.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay bây giờ sẽ là thời lượng dành cho tiểu mục điểm báo.
Xin mời biên tập viên Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Phương Thảo.
Và quý vị thân mến.
Ngay bây giờ sẽ là nội dung chi tiết trong mục điểm báo sáng nay.
Thưa quý vị, một thông tin rằng không thể bịa đặt xuyên tạc sự thật.
Nhằm có thể đánh tráo, biện minh hay cổ suý cho hành vi cố tình coi thường kỷ cương phép nước.
Đó chính là nội dung thông tin được đăng tải trên báo Quân đội Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Sau khi xảy ra sự việc vi phạm pháp luật nghiêm trọng ở xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Trên một số trang mạng xã hội và đài báo nước ngoài.
Đã xuất hiện nhiều ý kiến, quan điểm sai lệch, cố tình bóp méo sự thật, đổi trắng thay đen.
Lợi dụng sự việc để gây chia rẽ giữa Đảng, Nhà nước, lực lượng vũ trang và nhân dân.
Cũng trên báo Quân đội Nhân dân.
Cho biết rằng họ không chỉ biện minh cổ suý cho những hành vi vô thiên, vô pháp.
Coi thường kỷ cương phép nước mà còn muốn kích động thổi phồng sự việc.
Lôi kéo để tiếp tục làm phức tạp tình hình, thực hiện âm mưu chống phá Đảng, nhà nước, lực lượng vũ trang và nhân dân.
Ba nội dung chính được bài viết phân tích làm rõ đó chính là cố tình đánh tráo khái niệm.
Vu khống chính quyền giải quyết chưa thỏa đáng và yêu cầu tấn công chấn áp tội phạm là cần thiết.
Quyết liệt tấn công chấn áp để kiềm chế kéo giảm các loại tội phạm.
Là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác năm 2020 của Công an tp Hcm.
Và thông tin này được đăng tải trên số báo Công an Nhân dân ra ngày hôm nay.
Theo thông tin tại đại hội, Đại tướng Tô Lâm đã nhấn mạnh rằng.
Ngăn chặn kéo giảm được tội phạm, hàng ngàn gia đình sẽ không phải trở thành nạn nhân.
Và hàng nghìn người sẽ không vướng vào vòng lao lý.
Cũng trên báo Công an Nhân dân có bài viết.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Kết quả về các mặt kinh tế xã hội thành phố đạt được trong năm qua.
Có sự đóng góp quan trọng của lực lượng công an nói chung.
Công an thành phố nói riêng.
Đi sâu phân tích việc xử lý những vụ việc nóng, vụ việc nổi cộm.
Đã xảy ra tại thành phố trong năm 2019.
Đồng chí Bí thư Thành ủy đánh giá.
Công an thành phố đã chủ động, sáng tạo, dũng cảm, kiên cường.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị.
Trên số báo về tuổi trẻ năm 2020 có bài viết rằng.
Dự án nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất có tổng vốn đầu tư.
Lên tới là 10.990 tỷ đồng.
Sẽ không dùng vào ngân sách nhà nước.
Và thông tin này cũng là thông tin đăng tải trên số báo về tuổi trẻ.
Theo báo Tuổi Trẻ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến.
Về chủ trương đầu tư dự án xây dựng nhà ga T3.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương có.
Ý kiến kết luận rõ dự án đã đủ cơ sở pháp lý.
Để Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư.
Đồng thời làm rõ nguồn vốn đầu tư thực hiện dự án.
Không sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Trước đó, Bộ Kế hoạch Đầu tư kiến nghị Thủ tướng xem xét.
Quyết định Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Là nhà đầu tư dự án sân nhà ga T3 Tân Sơn Nhất.
Để nâng công suất sân bay lên 50 triệu khách một năm.
Vốn đầu tư thực hiện dự án là khoảng 10.990 tỷ đồng.
Bằng nguồn vốn góp của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Thưa quý vị, vừa rồi là những thông tin đáng chú ý.
Đăng tải trên các báo số báo ra ngày sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị hãy cùng tiếp tục chương trình.
Trong sáng phương Nam cùng với biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Thưa quý vị, chia tay heo đất để đón những chú chuột.
Và làm kế hoạch nhỏ.
Hình thức tống cựu nghinh tân này.
Được áp dụng hàng năm vào những ngày học cuối cùng.
Trước Tết Nguyên đán ở trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận Gò Vấp, tp Hcm.
Đây là những chú heo đất của các lớp học.
Trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây là những chú chuột đất vừa được trang trí xong.
Chúng là những sản phẩm được thầy cô chuẩn bị sẵn.
Các em học sinh sẽ đảm nhận phần trang trí.
Cuộc thi này có hai nội dung chính.
Trang trí thiệp và tô màu linh vật.
Sản phẩm của con là con chuột đất và.
Con trang trí theo chủ đề nó sẽ nổi bật.
Con muốn năm con chuột này thật nhiều may mắn.
Và thật nhiều hạnh phúc trong năm nay.
Giáo dục cho các em học sinh hiểu được về cái ngày Tết.
Ý nghĩa của ngày Tết.
Một cái sự đoàn viên và một cái sum vầy.
Và cái giáo dục thứ hai cho các học sinh biết hiểu được là.
Năm vừa rồi là năm con heo đất.
Chuẩn bị bước sang năm Canh Tý năm 2020 là con chuột.
Nhằm cho các em hiểu được là con chuột.
Con heo đã qua đi.
Thì con chuột năm mới sắp.
Theo thông lệ hàng năm ở trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai.
Những chú heo đất mới.
Năm nay là chuột đất.
Sẽ được trang trí đẹp mắt để tiếp tục phong trào nuôi heo đất của các lớp.
Còn những chú heo đất cũ sẽ được mổ ra.
Để dành tặng những món quà xuân ý nghĩa.
Cho những học sinh còn khó khăn.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Cùng đến với câu chuyện của người giữ trọng trách.
Làm nhịp cầu nối bờ vui.
Giữa đất liền với Trường Sa.
Đã đến thời lượng của thông tin giao thông.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn nói đến một vấn đề giao thông.
Tưởng chừng như ai cũng biết.
Thế nhưng vẫn có nhiều người cố tình vi phạm.
Đó là tình trạng vượt đèn đỏ.
Nhiều vụ tai nạn giao thông đã xảy ra.
Tại các ngã ba, ngã tư.
Do người điều khiển phương tiện cố tình.
Không chấp hành tín hiệu giao thông.
Và chỉ vì nhanh vài giây.
Nhưng hậu quả để lại có thể là chậm cả đời.
Hoặc đánh đổi bằng cả tính mạng. Vâng, nhanh một phút nhưng.
Từ 61% trở lên. Trở lại với câu chuyện mà chúng tôi đã đề cập khi bắt đầu chương trình.
Đó là thời tiết mưa phùn ẩm.
Sẽ dễ khiến chúng ta mắc các bệnh về hô hấp.
Và mới đây, để chủ động phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp.
Do chủng virus mới.
Coronavirus tại thành phố Vũ Hán.
Tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc.
Đang diễn ra phức tạp.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân và cộng đồng.
Thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Các địa phương chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Xâm nhập và sẵn sàng thu dung.
Điều trị, quản lý ca bệnh.
Khi phát hiện trường hợp bệnh đầu tiên nếu có.
Theo đó, Bộ Y tế khuyến cáo người dân hạn chế.
Tiếp xúc trực tiếp với người bị bệnh viêm đường hô hấp cấp tính.
Khi cần thiết phải tiếp xúc với người bệnh.
Thì phải đeo khẩu trang y tế đúng cách.
Và giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Giữ ấm cơ thể, vệ sinh cá nhân.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Xúc họng bằng nước sát khuẩn miệng.
Để phòng bệnh viêm phổi.
Cần che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Tốt nhất bằng khăn vải hoặc khăn tay.
Để giảm phát tán các dịch tiết đường hô hấp.
Hạn chế tiếp xúc gần với các trang trại.
Nuôi động vật hoặc động vật hoang dã.
Những người trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Hoặc có tiếp xúc gần với người mắc bệnh viêm phổi.
Tại Vũ Hán trong 14 ngày.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, khó thở.
Cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Để được tư vấn, khám, điều trị kịp thời.
Chủ động đối phó với dịch bệnh.
Ngộ độc, tai nạn cấp cứu hàng loạt.
Có thể xảy ra.
Tổ chức tốt việc cấp cứu khám chữa bệnh.
Cho người bệnh là nhiệm vụ trọng tâm.
Mà Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở y tế.
Thực hiện công tác cấp cứu, khám chữa bệnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Các cơ sở y tế phải dự trữ.
Đủ thuốc, máu, dịch truyền và các phương tiện.
Trang thiết bị cần thiết phục vụ cấp cứu.
Khám chữa bệnh, đảm bảo tất cả người bệnh.
Cấp cứu được khám và điều trị kịp thời.
Không được từ chối hoặc xử trí chậm trễ.
Nếu trái tuyến, trái chuyên khoa.
Cũng phải xử lý cấp cứu ban đầu ổn định.
Giải thích đầy đủ cho người bệnh, người nhà người bệnh.
Trước khi chuyển đi cơ sở y tế khác.
Trong dịp Tết Nguyên đán như mọi năm.
Các đơn vị tổ chức thăm hỏi và đón Tết.
Cho người bệnh còn điều trị tại bệnh viện.
Trong dịp Tết, đặc biệt chú ý người bệnh nghèo.
Người bệnh thuộc đối tượng chính sách.
Thu quân và chúc Tết tại các đảo.
Thuộc quần đảo Trường Sa.
Để đảm bảo an toàn cho người và hàng.
Không thể không nhắc tới công việc thầm lặng.
Của những thủy thủ tàu.
Những người đã giữ trọng trách.
Làm nhịp cầu nối bờ vui.
Giữa đất liền với đảo xa.
Gắn liền với đại dương mênh mông.
Đối với anh Lê Văn Trung, thuyền trưởng tàu 490.
Thì những chuyến hành trình đến với quần đảo Trường Sa.
Luôn khiến anh cảm thấy vinh dự, tự hào.
Và coi đó là sứ mệnh thiêng liêng.
Bởi chuyến hành trình không đơn thuần là vận chuyển qua hàng hóa.
Mà còn là hành trình gửi gắm yêu thương.
Mang tình cảm từ đất liền.
Đến với nơi đầu sóng ngọn gió.
Đối với tàu 490 chúng tôi thì.
Với vai trò là cầu nối.
Giữa đất liền với Trường Sa.
Chúng tôi khẩn trương gấp rút.
Để vận chuyển hàng quà.
Đem đi hơi ấm hương vị Tết.
Từ đất liền ra với Trường Sa.
Để đảm bảo cho các anh ở nơi đầu sóng ngọn gió.
Đón một cái Tết vui vẻ ấm cúng.
Vững bền ý chí.
Chủ quyền vùng biển.
Đảo thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Chúng tôi đã làm tốt công tác chuẩn bị.
Thử thuốc men.
Sắp xếp phòng ở, nơi ăn chốn ở.
Gọn gàng, hợp lý, sạch sẽ.
Và thông thoáng.
Để cho cán bộ chiến sĩ.
Được thay thu quân.
Được ở sinh hoạt một cách tốt nhất.
Và trong quá trình di chuyển.
Trên biển chúng tôi đã tổ chức.
Tránh sóng, tránh gió.
Cho bộ đội.
Sức khỏe tốt nhất.
Để thực hiện nhiệm vụ.
Địa hình nhiều đảo phức tạp.
Khiến con tàu không thể lại gần.
Mà buộc phải di chuyển.
Bằng những chiếc xuồng như thế này.
Bên cạnh đó.
Thời điểm cuối năm biển động.
Sóng to gió lớn.
Đặc biệt là giông gió trên biển.
Thường đến nhanh bất chợt.
Diễn biến khó lường.
Khiến những chiếc xuồng vận chuyển người và hàng hóa.
Luôn trong tình trạng bị dập dềnh.
Nếu thao tác không dứt khoát.
Có phương án đề phòng mọi tình huống xảy ra.
Thì sẽ rất nguy hiểm.
Chúng tôi tổ chức.
Quán triệt từ công tác bảo đảm an toàn.
Cho người hàng quà.
Lên xuống xuồng.
Chọn cái thời điểm mà xuồng lên cao nhất.
Những thời điểm như thế.
Nên chọn cái thời điểm để.
Cho người hàng quà lên xuống.
Bảo đảm an toàn nhất.
Và cái thứ hai nữa thì.
Xuồng rời tàu.
Ra vào đảo.
Những lúc như thế thì.
Luôn phải đặc biệt chú ý quan sát.
Và có cái hợp đồng.
Giữa tàu đảo với xuồng.
Bởi vì quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Nhiều lúc dân giông gió.
Đến bất chợt.
Những lúc như thế thì.
Rất là nguy hiểm và khó khăn cho xuồng.
Thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi luôn chú ý để bảo đảm an toàn.
Tết đã đến sớm với quân và dân.
Trên các đảo Trường Sa.
Nhìn thấy niềm vui hạnh phúc của quân và dân trên đảo.
Càng cho thấy biển và bờ.
Càng gần hơn.
Nhờ những chuyến tàu kết nối yêu thương.
và đến đây thì chương trình an ninh ngày mới cũng xin được tạm dừng